Ngày 15 tháng 5, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Liên bang Nga.
Tổ chức buổi tọa đàm Hợp tác Việt Nam Nga trong bối cảnh quốc tế mới.
Các đại biểu nhận định trong bối cảnh tình hình quốc tế có nhiều biến động phức tạp khó lường.
Việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Nga có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước.
Vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam cũng thuộc nhóm đầu thế giới với môi trường pháp lý.
Hội nhập quốc tế, tuân thủ các định chế quốc tế, bảo đảm ổn định chính trị xã hội.
Vì vậy, Việt Nam là điểm đến hấp dẫn của các nhà đầu tư các nước, trong đó có các doanh nghiệp Nga.
Đặc biệt, với truyền thống hữu nghị và ngoại giao, sự hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân và doanh nghiệp hai nước.
Trong đó có các thế hệ lưu học sinh, sinh viên, nhà khoa học Việt Nam đã từng học tập, làm việc tại Nga.
Với tình yêu văn hóa, đất nước, con người Nga cũng đã và đang tạo ra nguồn năng lượng.
Cảm hứng tích cực trong các lĩnh vực hợp tác truyền thống giữa hai nước.
Trong đó có cộng đồng doanh nghiệp, cũng như mở ra những cơ hội mới.